Nhằm trao đổi về một số vấn đề liên quan tới Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và hợp tác thương mại giữa Việt Nam và EU, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Đã điện đàm với Cao ủy Thương mại EU Phil Hogan vào chiều nay tại Hà Nội.
Liên quan đến hiệp định EVFTA, về phía Việt Nam, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Đã chính thức được Quốc hội Việt Nam thông qua sáng ngày 8 tháng 6.
Với tỷ lệ tán thành 100%.
Phía Việt Nam đã đề nghị thúc đẩy việc thực thi hiệp định EVFTA trong thời gian sớm nhất.
Để hai bên có thể tận dụng các cơ hội từ hiệp định.
Về phía EU, Cao ủy Phil Hogan đánh giá cao sự kiện Quốc hội Việt Nam phê chuẩn hiệp định.
Và coi đây là sự kiện có ý nghĩa lịch sử trong hợp tác kinh tế thương mại giữa hai bên.
EU đề nghị đưa hiệp định vào thực thi từ ngày 1 tháng 8 tới đây, theo đúng quy định của hiệp định.
Bên cạnh đó, Cao ủy EU cũng đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Công nhận EU là một thực thể trong các biện pháp SPS trước khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Trong khuôn khổ cuộc điện đàm, hai bên đã thống nhất thúc đẩy sớm triển khai dự án hỗ trợ hội nhập.
Khu vực ASEAN, dự án hỗ trợ liên quan đến thương mại dành cho Việt Nam.
Phía EU cũng đánh giá cao sáng kiến của Việt Nam, mời cộng đồng các doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia.
Thực thi hiệp định và cho biết phái đoàn EU tại Hà Nội sẽ cùng phối hợp để triển khai.